Liên quan đến việc sai phạm trong vụ bán 262 lô đất tại khu đô thị Nam Tuy Hòa, thành phố Tuy Hòa.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Đồng thời thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét nơi ở đối với ông Nguyễn Chí Hiến.
Nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Cùng thời điểm trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên cũng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét nơi ở đối với bà Nguyễn Thị Nở.
Nguyên Phó Giám đốc phụ trách Sở Tài chính Phú Yên.
Cả hai bị can đều bị khởi tố về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo khoản 3 điều 219 Bộ luật hình sự.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy trong quá trình giữ chức vụ Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Với vai trò là chủ tịch hội đồng đấu giá quyền sử dụng đất khu dân cư phía Bắc.
Khu đô thị 5 thành phố Tuy Hòa, ông Nguyễn Chí Hiến đã chỉ đạo các cơ quan chức năng xây dựng phương án định giá.
Tổ chức bán đấu giá, tạo điều kiện cho một doanh nghiệp ngoài tỉnh mua xỉ toàn bộ 262 lô đất.
Tại khu đô thị Nam Tuy Hòa trái với quy định của pháp luật, gây thất thoát tài sản nhà nước.
Hơn 8 tỷ đồng.